Trước những diễn biến phức tạp của dịch tả lợn châu Phi, đến thời điểm hiện tại, nhiều địa phương tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long tiếp tục xuất hiện bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Điều này đã làm ảnh hưởng trực tiếp đến người chăn nuôi lợn tại đây bởi giá lợn hơi đang có chiều hướng tiếp tục giảm mạnh.
Theo nhiều hộ chăn nuôi lợn tại địa bàn tỉnh Hậu Giang, hiện tại giá lợn hơi chỉ còn từ 29 đến 31.000 đồng một kg, giảm từ 9.000 đến 13.000 đồng một kg so với thời điểm trước đó khoảng một tháng, nhưng cũng rất khó bán.
Nguyên nhân được các thương lái đưa ra là do tâm lý lo ngại của người dân trước tình hình dịch tả lợn châu Phi đang lan rộng, người dân chuyển sang dùng các sản phẩm khác nên lượng tiêu thụ thịt lợn giảm nhiều.
Với giá bán này thì người nuôi sẽ chịu lỗ ít nhất là 200.000 đồng một con, trong khi giá lợn hơi giảm sâu nhưng các mặt hàng thịt lợn lại vẫn ở mức cao.
Như vậy trong khi người chăn nuôi phải chịu lỗ thì người tiêu dùng lại chịu thiệt.